Trước tình hình dịch bệnh sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp, Sở Y tế Hà Nội đã đề xuất.
Nghiên cứu thành lập hai đội đặc nhiệm đơn vị được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội đào tạo.
Tập huấn về chuyên môn nghiệp vụ.
Lực lượng này có nhiệm vụ xuống xã phường hỗ trợ và kiểm tra xem cơ sở đã triển khai công tác phòng chống dịch như thế nào.
Đã đúng chưa và cần phải rút kinh nghiệm gì?
Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị có kế hoạch cụ thể theo từng tình huống dịch.
Tích cực tuyên truyền để người dân hợp tác với ngành y tế cũng như chủ động phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Chuẩn bị đủ máy phun, hóa chất cho công tác phòng chống dịch, tổ chức xử lý quyết liệt, triệt để ổ dịch.
Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố sẽ kiểm tra các địa bàn nhiều bệnh nhân có ổ dịch kéo dài.
Trung tâm Y tế quận huyện tham mưu với Ủy ban nhân dân tổ chức liên ngành kiểm tra tại các công trường xây dựng.
Chợ, trường học, khu công cộng, khu thuê trọ.